Nó còn một số các cái vấn đề khó khăn trong công tác tiêm chủng.
Đó là vì xác định cái việc tiêm chủng là diễn ra kéo dài trong một thời gian dài.
Và chính vì vậy, những cái khó khăn đối với ngành y tế Công an Nhân dân nói chung.
Là cái lực lượng y tế vẫn còn mỏng.
Một lúc phải tham gia rất nhiều các cái nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch.
Và đặc biệt là cái công tác về tiêm chủng.
Để đảm bảo vấn đề tiêm chủng được an toàn.
Thì cái việc mà tập huấn cho toàn bộ các lực lượng nhân viên y tế.
Là vấn đề rất là quan trọng cần được đặt ra trong cái thời gian tới.
Vâng, đạt miễn dịch cộng đồng là mục tiêu quan trọng nhất.
Để có thể chấm dứt một đại dịch.
Vậy thì theo bác sĩ cần có những biện pháp gì để gỡ khó?
Cũng như là nhanh chóng đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Chiến dịch tiêm phòng vaccine có lẽ là còn kéo dài.
Để đạt được cái miễn dịch trong cộng đồng.
Thì tất cả những người dân đều phải được tham gia tiêm chủng vaccine.
Để đạt được cái vấn đề tiêm chủng vaccine, đẩy nhanh cái tiến độ tiêm chủng vaccine.
Thì cái vấn đề đặt ra là đội ngũ nhân viên y tế.
Cũng phải đảm bảo đủ nguồn nhân lực để thực hiện cái công việc công tác tiêm chủng.
Hiện nay thì chính phủ cũng đang.
Khuyến cáo tất cả các công ty đang sản xuất các vaccine trong nước.
Sẽ đẩy nhanh cái tiến độ vaccine.
Để đảm bảo cung ứng vaccine trong cộng đồng.
Trong cái bối cảnh diễn biến dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Với sự bùng phát của nhiều ổ dịch không rõ nguyên nhân.
Thì đối với người dân thì cái thông điệp 5K.
Là phải chấp hành, tuân thủ nghiêm túc.
Và bên cạnh đó thì người dân cũng nên nhận thức về cái vấn đề vai trò của vaccine.
Trong cái phòng và chống dịch bệnh.
Đứng về góc độ y tế thì chúng tôi khẳng định.
Để đạt được cái miễn dịch trong cộng đồng.
Thì cái việc quan trọng nhất là chúng ta phải tiêm phòng vaccine.
Đây là một trong những cái phương pháp mà có thể hướng tới.